Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có công văn gửi Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận, huyện, thị xã, các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên và các đơn vị trực thuộc yêu cầu tăng cường công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Tết Nguyên đán Tân Sửu năm.
2021. Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm túc công tác giáo dục trật tự an toàn giao thông, quản lý tốt học sinh, phát hiện kịp thời những diễn biến xấu có nguy cơ làm mất ổn định an ninh, trật tự, an toàn trong và ngoài nhà trường, chủ động phối hợp với cha mẹ học sinh, chính quyền và công an địa phương có biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Ban giám hiệu nhà trường chịu trách nhiệm trước Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội nếu để xảy ra tình trạng tàng trữ, sử dụng các loại pháo trái phép trong trường học.